Giả vờ hỏi mua vàng rồi cướp tài sản, Nguyễn Thế Hoạt, trú tại huyện Cẩm Giang, tỉnh Hải Dương, đã bị công an thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh khởi tố.
Vào chiều ngày 10 tháng 6, Hoạt điều khiển xe máy che biển kiểm soát, mặc áo chống nắng, đeo găng tay, khẩu trang vào cửa hàng vàng Ngọc Thơm ở phường Nam Sơn, thành phố Bắc Ninh.
Giả vờ hỏi mua vàng. Khi thấy chủ quán sơ hở, đối tượng dùng bình xịt hơi cay xịt vào mắt chủ quán rồi cướp đi 5 chỉ vàng.
Hoạt mang đi bán được hơn 27 triệu đồng để đánh bạc và tiêu xài cá nhân.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Công an thành phố Bắc Ninh đã bắt giữ được đối tượng khi đang lẩn trốn tại huyện Cẩm Giang, tỉnh Hải Dương.
Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Công an tỉnh Vĩnh Long phối hợp với đội Cảnh sát Hình sự Công an huyện Tam Bình và Công an xã Tường Lộc huyện Tam Bình vừa triệt xóa một điểm đánh bạc.
Tổ công tác đã tiến hành kiểm tra và bắt quả tang nhóm 7 đối tượng có liên quan đến vụ đánh bạc tại nhà ông Trương Nguyễn ở xã Tường Lộc, huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long.
Tại hiện trường thu giữ hơn 113 triệu đồng, các dụng cụ đánh bạc và nhiều tăng vật khác.
Đội cảnh sát hình sự công an huyện Tam Bình đang tiếp tục làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Vào sáng nay, đội tuần tra dẫn đoàn phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Đà Nẵng đã làm rõ và xác định được nhóm thanh niên có hành vi điều khiển.
Xe máy dẫn đoàn cho xe cứu thương từ tỉnh khác đến cấp cứu tại các bệnh viện lớn ở Đà Nẵng, vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Theo đó, lực lượng chức năng đã mời làm việc với hai thanh niên 19 tuổi, trú tại tỉnh Quảng Trị và Kon Tum.
Các thanh niên này khai nhận thời gian gần đây khi được một số lái xe cứu thương từ Quảng Nam, Quảng Ngãi liên hệ hỗ trợ chỉ đường vào thành phố Đà Nẵng.
Đến các bệnh viện lớn nhanh nhất thì nhóm này đã chia làm hai nhóm nhỏ, mặc áo phản quang, cầm gậy chỉ đường tự trang bị.
Điều khiển xe máy đi vào làn đường của xe ô tô vượt đèn đỏ.
Sau khi làm việc, số thanh niên đã nhận thức được hành vi của mình là vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ gây tai nạn giao thông cho người đi đường và hứa không tái phạm.